Thưa quý vị, những năm gần đây, tình trạng xuất cảnh trái phép.
Sang nước ngoài lao động làm thuê đã lan đến từng nhà, từng ngõ xóm.
Ở các vùng nông thôn trên cả nước.
Nhiều người chấp nhận đánh cược cả số phận của mình sang nước ngoài lao động.
Với hy vọng sẽ đổi vận.
Thế nhưng một thực tế đáng buồn đó là giấc mơ đổi đời chưa thấy.
Mà chỉ thấy nhiều người đã vỡ mộng bởi cuộc sống mới không như họ mong chờ.
Nhiều người bị bắt, bị giam và trở về với hai bàn tay trắng.
Và thậm chí là bỏ mạng nơi xứ người.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Những ngày này, làng quê vốn dĩ yên bình thì nay lại bao trùm một không khí tang thương, tuyệt vọng.
Sau nhiều ngày mất liên lạc, cho rằng con mình là một trong 39 người bị chết tại Anh.
Nhiều gia đình đã tự lập bàn thờ cho người thân của mình.
Chuyến xe đó là 39, 40 người mà chết đi còn sống được dăm ba người thì mình còn hy vọng.
Nhưng mà theo người thân ở bên đây báo về là cùng đi chuyến xe nữa.
Chuyến xe đi chết cả, không còn ai sống.
Không chỉ xã Đô Thành, không khí đau buồn bao phủ lên nhiều làng quê xứ Nghệ.
Những người mẹ đợi con, những người bà chờ cháu.
Dưới những lũy tre, nhiều nơi trong tỉnh Nghệ An, nhà cao tầng đã mọc lên san sát.
Nhà cao cửa rộng đa phần đều từ lao động nước ngoài gửi tiền về xây.
Nhưng đằng sau sự giàu có là những đánh đổi bằng những vất vả.
thậm chí là cả tính mạng nơi xứ người.
Có những người đã may mắn trở về sau nhiều năm lao động chui.
nhưng vẫn luôn ám ảnh về những ngày tháng sống không bằng chết.
Giấc mộng đổi đời nơi đất khách hoàn toàn không đơn giản như những gì họ đã kỳ vọng.
Ở quê hương nó khó khăn, muốn tìm đường sang đất nước.
Châu Âu để làm ăn.
Nhưng mà trong cái đoạn đường đi thì cũng không phải là như mọi người nghĩ.
Cũng quá gian nan và vất vả.
Ai nghĩ là sang bên kia là làm được cái này cái kia.
Nhưng mà cũng nô ngược hoàn toàn.
Các cái đường dây nó đem mình đi, nó đem mình vào các cái container.
Hoặc là sang một cái.
Bất hợp pháp cho nên là cái sự an toàn nó không được cao lắm.
Nếu mà đi quay lại đi đường chui thì tốt nhất anh khuyên đừng đi nữa.
Tại vì đánh đổi cái mạng sống quá lớn.
Không chỉ có những tỉnh miền Trung như Nghệ An, Hà Tĩnh.
Mà tại các địa phương miền núi phía Bắc.
Tình trạng lao động chui xuất cảnh trái phép nhiều năm nay cũng diễn ra phức tạp.
Vài năm trước, qua rủ dê từ người quen.
Người đàn ông này đã vượt biên bằng đường tiểu ngạch sang Trung Quốc lao động chui.
Sau thời gian các chủ xưởng đưa đi khắp nơi làm thuê quần quật.
Trong môi trường độc hại, anh không được trả bất kỳ đồng lương nào.
Thậm chí còn bị chính quyền nước sở tại bắt giam, đánh đập.
Và phải nộp phạt 50 triệu đồng mới được trở về nước.
Tiền mất tật mang, công việc chả đâu vào đâu.
Bị giam hàng tháng, đúng một tháng.
Đúng 30 ngày nó mới thả.
Ăn uống thì làm gì mỗi bữa được hai ba thìa cơm không này là tốt lắm.
Nó cho ăn cầm chừng không chết.
Vào nó lôi ra sân nó gậy nó cứ vụt.
Tại Bắc Kạn, đa phần những người xuất cảnh trái phép làm thuê.
Đều nghe theo lời rủ dê của cò môi giới.
Khi sang nước ngoài vì không có giấy tờ hợp pháp.
Người lao động phải sống chui lủi để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Theo thống kê của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Tính riêng 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Trên địa bàn tỉnh đã có 777 người xuất cảnh trái phép.
Không phải là 100% bà con sang bên kia là.
Có công ăn việc làm ổn định và có thu nhập ổn định.
Theo cái mức cái môi giới hoặc là những cam kết ban đầu.
Có thể là có xảy ra cái tình trạng là bị bắt nhốt.
Có trường hợp là 11 tháng, có tuyên án bị giam.
Đa số thì cũng chỉ là vì cả tin, cả nể.
Người nhà bảo là đấy, sang bên đấy thì có công ăn việc làm.
Nhưng mà cuối cùng thì khi về thì cũng.
Cái thu nhập thực tế nó cũng không được như mình mong muốn.
Câu chuyện xuất cảnh trái phép sang các nước lao động chui.
Xuất hiện tại rất nhiều địa phương.
Thậm chí có cả những tổ chức chuyên chăn rắt, rủ dê, môi giới người dân.
Tham gia vào đường dây này.
Tiền mất, tật mang là hậu quả mà ai cũng dễ dàng nhận thấy.
Ấy vậy mà họ vẫn đánh cược số phận của mình.
Để rồi phải gánh chịu những hệ lụy khôn lường.
để từng bước khắc phục thực trạng này
Để từng bước khắc phục thực trạng này.
Bên cạnh việc đấu tranh mạnh mẽ với tội phạm đưa người xuất cảnh trái phép.
Thì các cấp chính quyền, các cơ quan chức năng.
Cần có nhiều giải pháp thiết thực, cụ thể hơn nữa.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Về những mối nguy hiểm cũng như hệ lụy của việc xuất cảnh trái phép để mưu sinh.